Theo đơn thư tố cáo của gia đình nạn nhân, vào tháng 6 năm nay, gia đình có gửi con vào cơ sở của ông Lương Việt Đức ở xã Hàm Chính, huyện Hàm Thuận Bắc để theo học khóa tu mùa hè 3 tháng.
Tuy nhiên, một tháng sau, gia đình nhận được điện thoại của ông Đức yêu cầu đón cháu về. Nguyên nhân được đưa ra là do cháu hư hỏng.
Khi đón cháu về nhà, mẹ cháu phát hiện nhiều vết thương ở khắp cơ thể con.
Sáng ngày 7 tháng 8, đại diện Giáo hội Phật giáo Việt Nam đã đến tỉnh Bình Thuận cùng với Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Bình Thuận đến gặp, xin lỗi và động viên gia đình nạn nhân.
Đại diện giáo hội khẳng định ông Lương Việt Đức không có tên trong danh sách Phật tử mà Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tỉnh Bình Thuận quản lý.
Cơ sở thờ tự của người đàn ông này cũng không do địa phương quản lý.
Trong quá trình bị cưỡng chế tại xã Thạnh Phú, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau, một số đối tượng quá khích đã sử dụng xăng và.
Dao làm hung khí tấn công lực lượng cưỡng chế khiến 6 người bị thương.
Cụ thể vào khoảng 9 giờ sáng nay, đoàn cưỡng chế của huyện Cái Nước tiến hành làm việc với hộ của ông Phạm Hoàng Kiếm và bà Lê Thị Hiến.
Ở ấp Sở Tại, xã Thạnh Phú, nhưng gia đình ông Kiếm bà Hiến không thống nhất quyết định cưỡng chế.
Sau đó đoàn cưỡng chế đã tiến hành theo kế hoạch.
Trong quá trình cưỡng chế, lực lượng gặp phải sự chống đối quyết liệt của các đối tượng liên quan.
Các đối tượng đã sử dụng xăng và dao tấn công lực lượng cưỡng chế. Vụ việc khiến 6 người bị thương, gồm 3 cán bộ chiến sĩ công an và 3 cán bộ trong lực lượng thi hành án.
Những người bị thương đã được đưa vào bệnh viện điều trị.
Hiện công an huyện Cái Nước đã tạm giữ 4 đối tượng để làm việc, đồng thời truy tìm 4 đối tượng khác đang bỏ trốn.
Tiếp tục các thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị và các bạn, vào sáng ngày hôm qua 6 tháng 8, Giám đốc Công an tỉnh Thanh Hóa đã trao thư thăm hỏi và chia buồn.
Của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an cho gia đình đồng chí Thao Văn Súa, trưởng công an xã Nhi Sơn.
Hy sinh trong khi đang tuyên truyền vận động các hộ dân sơ tán đến nơi an toàn để tránh lũ ống, lũ quét.
Do vẫn đang bị cô lập vì mưa lũ làm đất đá sạt lở nên đám tang của đồng chí Thao Văn Xúa phải tổ chức tại nhà một người em họ cách nhà anh Xúa chừng 300 mét.
Tại tang lễ, đoàn công tác của Tỉnh ủy Thanh Hóa.